Nghiệp đoàn nghề cá xã An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Một tàu cá của ngư dân Lý Sơn vừa cứu được 32 ngư dân người nước ngoài.
Đang bị trôi trên vùng biển Trường Sa.
Theo đó, vào sáng ngày 11 tháng 7, tàu cá QNG 961609 TS của ngư dân Bùi Văn Phải.
Ở xã An Hải, huyện Lý Sơn, trên đường đi khai thác thủy sản ở vùng biển Trường Sa.
Thì phát hiện 32 ngư dân người nước ngoài đang thả trôi trên biển.
Sau khi nhận được tín hiệu cứu hộ cứu nạn, tàu cá QNG 961609 TS đã tiếp cận.
Và đưa toàn bộ 32 người lên tàu.
Dự kiến vào ngày 13 tháng 7 tới đây, tàu cá sẽ về đến cảng Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.